Thành công nhóm 4 đối tượng ngoại tỉnh chuyên làm căn cước công dân giả, mở tài khoản ngân hàng không chính chủ để thực hiện tội phạm trên địa bàn. Từ đầu tháng 7 năm 2022, lực lượng công an phát hiện nhóm 4 đối tượng cùng trú tại thành phố Hà Nội.
Gồm Lê Thạch Tú, Trần Tú Anh, Nguyễn Mạnh Cường và Sái Đình Hương.
Có hành vi làm giả căn cước công dân để trục lợi.
Từ số căn cước công dân giả này, mỗi ứng viên chỉ đăng ký tối đa được 15 tài khoản ngân hàng.
Tại Đà Nẵng, chỉ trong vòng 3 ngày, nhóm này đã dùng căn cước công dân giả.
Để đăng ký mở đến 92 tài khoản ngân hàng và bị công an thành phố phát hiện.
Tính đến thời điểm bị bắt, nhóm này đã kêu gọi 10 ứng viên.
Sử dụng nhiều căn cước công dân giả, đăng ký hơn 200 tài khoản ngân hàng hòng thu lợi bất chính.
Nhận tin tố cáo của quần chúng nhân dân, công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đã vào cuộc điều tra và bắt giữ Nguyễn Huy Hùng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Hùng bị bắt quả tang khi đang nhận tiền gốc và tiền lãi của người vay.
Tăng vật thu giữ là 85 triệu đồng, 11 hợp đồng vay tiền và một số sổ sách tài liệu.
Có liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Qua đấu tranh, Hùng khai nhận từ tháng 3 năm 2022 đến ngày 27 tháng 6 năm 2022.
Hùng đã cho nhiều người vay lãi cao với lãi suất từ 4.000 đồng đến 12,5 nghìn đồng một triệu một ngày.
Tương đương với lãi suất từ 144% đến 450% một năm.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 7 năm 2021 đến nay.
Hùng đã cho khoảng 50 người trên địa bàn huyện Kim Bảng vay với tổng số tiền giao dịch khoảng 2 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, Pi hiện nay là đồng tiền ảo mà được rất nhiều người dân Việt Nam quan tâm.
Và kỳ vọng là sẽ có giá trị lên đến cả nghìn đô la Mỹ sau khi khởi chạy mạng chính thức Mainnet.
Đã có nhiều cửa hàng, nhiều người bán sử dụng đồng tiền này để mua bán, trao đổi các dịch vụ hàng hóa.
Việc sử dụng tiền ảo làm phương tiện thanh toán hiện nay là vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, nhiều người dùng đã khoe là đã mua được máy tính hay là thực phẩm bằng Pi.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau của chúng tôi.
Trên các cộng đồng Pi Network tại Việt Nam, loạt bài viết chia sẻ về giao dịch bằng Pi xuất hiện nhiều tuần qua.
Nhiều người cho biết đã mua bán thiết bị điện tử, thực phẩm bằng Pi hoặc trao đổi Pi với giá gần 1 USD.
Thế nhưng ai sẽ đảm bảo cho những giao dịch như thế này?
Tôi thấy là trên các group Pi Network ở Facebook nó có rất nhiều những cái bài đăng trao đổi. Có nhiều người cũng đăng lên cảnh giác là người đào Pi.

Thu hút đông đảo người dùng tại Việt Nam tham gia với tâm lý không mất gì.
Tuy nhiên, giới chuyên gia lo ngại dự án sẽ không mang lại giá trị.
Khiến người dùng tốn công sức và có thể gây rò rỉ dữ liệu cá nhân.
Cũng như có thể dẫn đến những hành vi vi phạm pháp luật.
Ta biết rằng là đồng Pi ấy, nó chưa có một cái giá trị gì cả.
Và hiện nay thì có thể là có một cái số nhóm người nắm được là nếu như cái đồng Pi đó.
Mà càng được nhiều người tin dùng.
Thì nó càng lên giá. Và họ dùng cách này hay cách khác để mà phao tin hoặc là thậm chí cò gỗ.
Và từ đó có thêm nhiều người tin tưởng và mua bán đồng Pi.
Thì rõ ràng là Việt Nam có cái quy định về cái việc là xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với lại những cái đối tượng mà sử dụng các cái công cụ, các cái phương tiện thanh toán mà không được phép.
Hoặc là trong bộ luật hình sự thì cũng có các cái tội phạm liên quan đến ví dụ như là.
Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng tiền điện tử để chiếm đoạt tài sản.
Thì cũng có thể xử lý về cái tội là lừa đảo chiếm đoạt.
Không bàn đến giá trị của đồng tiền ảo này trong tương lai.
Nhưng việc giao dịch trên các chợ đen sẽ dẫn đến nhiều rủi ro, lừa đảo.
Không thiếu những kẻ đã lợi dụng thông tin trao đổi hàng hóa để lừa lấy Pi hoặc chiếm đoạt tài sản người dùng.
Vì vậy, người dân cần cảnh giác.
Và thận trọng khi giao dịch hàng hóa trên chợ đen.
Cũng như nghiêm túc tuân thủ theo các quy định của pháp luật.
Sáng 29 tháng 7, Tổng cục Thống kê vừa công bố chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 7 năm 2022.
Tăng 0,4% so với tháng trước, so với cùng kỳ năm trước tăng 3,19.
Như vậy bình quân.
7 tháng năm 2022, CPI tăng 2,54% so với cùng kỳ năm trước, lạm phát cơ bản tăng 1,4.
Theo đó, một số nguyên nhân làm tăng CPI trong 7 tháng như giá xăng dầu bình quân 7 tháng tăng 49,75% so với cùng kỳ năm trước.
Tác động làm CPI chung tăng 1,7.
Giá ăn uống ngoài gia đình bình quân 7 tháng tăng 3,81% so với cùng kỳ năm trước, làm CPI chung tăng 0,4.
Theo báo cáo của Bộ Xây dựng, giá căn hộ chung cư trong quý 2 vẫn tăng so với thời điểm cuối năm 2021.
Mức độ tăng giá các phân khúc tập trung trong quý 1 chậm dần và có dấu hiệu chững lại trong các tháng quý 2.
Nguồn cung về nhà ở thương mại trong quý 2 năm 2022 vẫn chưa được cải thiện.
Đặc biệt là số lượng dự án được cấp phép mới chỉ bằng khoảng 42% so với cùng kỳ năm 2021.
Trong quý 2, số lượng nhà ở thương mại hoàn thành là 24 dự án với 5.608 căn.
Số lượng nhà ở thương mại đang triển khai xây dựng là 1.094 dự án với 327.125 căn.
Các thị trường chính xuất khẩu gỗ của Việt Nam như Hoa Kỳ, châu Âu, Anh đang lạm phát mạnh, dẫn đến nhu cầu sụt giảm.
Điều này tác động tiêu cực trực tiếp đến hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp trong ngành này.
Theo báo cáo của Tổng cục Lâm nghiệp, giá trị xuất khẩu gỗ và lâm sản tháng 7 ước đạt

Giảm 5,5% so với tháng 6 năm 2022 và giảm 1,6% so với cùng kỳ năm 2021.
Như vậy, đây là tháng thứ hai xuất khẩu gỗ và lâm sản giảm tốc.
Theo các chuyên gia, mở rộng thị trường xuất khẩu, mặt hàng xuất khẩu là giải pháp để doanh nghiệp có thể vượt qua khó khăn.
và nắm bắt cơ hội khi thị trường khôi phục trở lại.

Rõ ràng là hành vi này vi phạm nghiêm trọng quy định pháp luật. Vâng, thưa quý vị.
Trong các phóng sự trước thì những sai phạm trong hoạt động kinh doanh dịch vụ thẩm mỹ của cơ sở phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ Venus by Asia.
Đã được làm rõ, thế nhưng cơ sở này vẫn tiếp tục hoạt động chỉ bằng việc thay tên.
Đã đến lúc chính quyền địa phương, cơ quan chức năng có thẩm quyền cần nghiêm túc xử lý những vấn đề này.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau của chúng tôi.
Và đây cũng là lời kết của bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.